Bình Định tập trung cho việc nâng cao chất lượng bằng cách đào tạo, bồi dưỡng, luân chuyển đội ngũ trẻ về cơ sở và mạnh dạn giao nhiều công việc và thử thách.
Từ đó đã có những chuyển biến tích cực.
Đảng bộ phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Đồng chí Trần Nam Phương, sau khi hoàn thành thời gian dự bị quân sự, anh trở về địa phương và được phân công nhiệm vụ là bí thư chi đoàn.
Chỉ sau 3 tháng, thấy anh có năng lực, nhiệt tình và trách nhiệm.
Đồng chí Phương được phân công giữ chức vụ Phó Bí thư đoàn phường.
Không chỉ vậy, anh còn được lãnh đạo tin tưởng giao kiêm nhiệm các chức danh Hội trưởng Hội chữ thập đỏ và Hội trưởng Hội Thanh niên xung phong.
Công việc nhiều, phụ cấp ít, nhưng bằng nhiệt huyết tuổi trẻ, mỗi nhiệm vụ được giao, anh luôn nỗ lực hoàn thành xuất sắc.
Như thế này thì bản thân tôi cũng phải sắp xếp gia đình.
Tại vì cái công việc của tôi thì chỉ là mức lương phụ cấp thôi chứ không phải là lương chính.
Mà tôi phải.
Nhiều công việc, bản thân một người mà đảm nhận nhiều công việc thì tôi phải vừa điều phối công việc gia đình.
Thì bản thân tôi thì phải điều phối để mà hoàn thành tốt nhiệm vụ cho Đảng, Nhà nước giao cho bản thân.
Cũng nhờ sự nhiệt huyết trách nhiệm đó của đồng chí Trần Nam Phương.
Mà thời gian qua, những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở phường đã được quan tâm giúp đỡ nhiều hơn.
Không ngại vất vả, anh Phương tìm đến các doanh nghiệp, nhà hảo tâm, vận động họ đỡ đầu cho những trường hợp đặc biệt ở phường.
Như gia đình chị Nguyễn Thị Hiếu.
Một hộ nghèo, chồng bệnh liên miên, chị bán vé số cũng không đủ để trang trải cho những sinh hoạt cơ bản của gia đình.
Việc nuôi hai đứa con ăn học trở thành điều không thể.
Anh Phương không chỉ vận động nhà hảo tâm hỗ trợ chi phí sinh hoạt.
Mà bản thân anh cũng đã trở thành người đỡ đầu cho hai cháu ăn học.
Mới thời gian đây là cho cái chú gì đó cứ một tháng là cho được tiền, rồi gạo.
Nói chung là cũng nhờ trên phường giúp đồ vậy. Xin.
Cũng cảm ơn nhờ giúp đỡ đó mà gia đình nó cũng đỡ.
Chút thì nó cũng khổ làm thì không có tiền.
Mình làm việc thì cái đi tặng quà hay là mình làm mấy công việc từ từ thiện.
Hay là mình làm công việc giúp bà con nhân dân tại địa phương.
Tại vì mình cảm thấy trong cái bản thân của mình.
Thì thấy rất là vui và rất là phấn khởi.
Tại vì mình tuổi trẻ, mình phải cống hiến cho đất nước.
Cho nên là mình chung là bản thân mình rất là vui.
Việc mạnh dạn giao trách nhiệm, tạo nguồn quy hoạch.
Quan tâm đào tạo bồi dưỡng đã tạo nên những kết quả bước đầu rất tích cực như vậy.
Toàn thành phố, tỷ lệ đảng viên trẻ hiện chiếm 19%.
Để cán bộ trẻ cũng như đảng viên trẻ phát huy được năng lực của mình.
Thì trước hết cái vai trò người đứng đầu là phải nêu gương và hòa nhập cùng anh em.
Ban Thường vụ Thành ủy đã cho xây dựng cái đề án là.
Phát triển cái nguồn nhân lực chất lượng cao cho đội ngũ cán bộ đảng viên trẻ của thành phố.
Với cái đề án này thì nhiều bạn trẻ đã, đảng viên trẻ đã được cho đi học các cái lớp sau đại học.
Rồi đào tạo chuyên sâu về các cái lĩnh vực cũng như là bồi dưỡng thêm về chính trị.
Sau khi mà đào tạo nâng cao rồi.
Thì tiếp theo một cái công tác nữa là công tác quy hoạch.
Mà chúng ta cũng phải có cái quy hoạch để sắp xếp cái đội ngũ này.
Và Ban Thường vụ Thành ủy cũng đã xây dựng cái quy hoạch đội ngũ cán bộ đảng viên trẻ cho thành phố nhiệm kỳ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, đảng mạnh là do chi bộ tốt, chi bộ tốt là do các đảng viên đều tốt.
Những bước đi và kết quả đã đạt được của Bình.
Thời gian qua, đó chính là cơ sở, tiền đề để tạo nên sức mạnh của Đảng bộ tỉnh để thực hiện tốt những nhiệm vụ.